Thưa quý vị, chỉ còn vài giờ nữa cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ sẽ chính thức diễn ra.
Dù không quá gây chú ý như cuộc bầu cử tổng thống 4 năm diễn ra một lần.
Nhưng dự báo kết quả được cho là mang tính quyết định đến cán cân quyền lực trên chính trường Mỹ.
Và có ảnh hưởng lớn đến đường hướng phát triển của siêu cường thế giới này, ít nhất là trong 2 năm tới.
Nhóm theo dõi bầu cử Mỹ của trường Đại học Florida cho biết đã có hơn 42 triệu cử tri nước này đi bỏ phiếu sớm.
Trong đó có hơn 19,3 triệu phiếu được bỏ trực tiếp và 22,7 triệu phiếu được gửi qua đường bưu điện.
Trong khi đó, an ninh đang được đảm bảo tối đa cho sự kiện này.
Phát biểu với báo giới trước cuộc bầu cử, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre nêu rõ.
Các cơ quan thực thi pháp luật thông báo chưa phát hiện mối đe dọa cụ thể hoặc nghiêm trọng nào tại thời điểm này.
Cũng theo quan chức này, Tổng thống Joe Biden đã được báo cáo vắn tắt.

Trong thời gian diễn ra cuộc bầu cử và ông đã chỉ đạo các cơ quan chức năng triển khai mọi biện pháp phù hợp.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tối đa cho sự kiện này.
Cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ quan trọng này sẽ chính thức diễn ra vào sáng ngày 8 tháng 11 theo giờ địa phương.
Tức là tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Tại kỳ bầu cử lần này, các cử tri Mỹ sẽ bầu lại toàn bộ 435 ghế hạ nghị sĩ liên bang.
Ghế thượng nghị sĩ liên bang, 36 ghế thống đốc bang, 30 ghế tổng trưởng lý.
Ghế tổng thư ký bang và hàng nghìn nghị sĩ cấp bang và quan chức địa phương.
Lạm phát, thực trạng kinh tế, tội phạm và nhập cư bất hợp pháp là những mối quan tâm hàng đầu của các cử tri.